Tháng 4 và sáng ngày 28 tháng 4 làm cho nhiều tuyến đường cửa ngõ hai thành phố lớn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh và trên một số tuyến đường cao tốc đã xảy ra tình trạng ùn ứ kéo dài. Tuy nhiên, Cục Cảnh sát Giao thông đã tăng cường tối đa lực lượng phối hợp với công an địa phương, chủ động phân luồng, hướng dẫn điều hành giao thông ở khu vực cửa ngõ, trên các tuyến cao tốc và quốc lộ trọng điểm nên tình hình giao thông nhanh chóng đã ổn định, giúp người dân tham gia giao thông được thuận lợi và an toàn.